Tổng quan là thế, nhưng mà chúng tôi thì thấy rằng là rõ ràng ở trẻ nhỏ thì những cái bệnh về đường hô hấp nó vẫn sẽ có cái điều gì đó nó khác biệt hay là nó cần phải lưu ý hơn so với các bệnh hô hấp nói chung, phải không thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thị Diệu Thúy?
Vâng, chính xác là như vậy đấy ạ. Rồi thì giáo sư Sâu có nói về cái đặc điểm của hệ hô hấp là cái cơ quan sống còn, tôi nghĩ là một cơ quan sống còn cơ thể. Chúng ta mà không thở được thì chắc chắn là chúng ta sẽ tử.
Vong, người ta cũng biết rất rõ như thế. Nhưng mà các anh chị cứ đến các bệnh viện hoặc là đến các cơ sở y tế mà xem, hầu như tôi nghĩ là có 10 đứa trẻ đi khám, 6 7 đứa trẻ bệnh lý hô hấp.
Nó ít thì nó cũng ho, hắt hơi, sổ mũi, rồi nhiều nữa thì bắt đầu nó khò khè, khó thở, rất rất là nhiều. Mà đặc biệt ấy là trẻ càng bé thì bệnh lại càng nhiều, càng nhỏ tuổi thì tiên lượng nó lại càng xấu.
Thế thì như thầy Châu thầy vừa nói, tức là chúng ta có bệnh hô hấp trên và bệnh hô hấp dưới, đúng là như thế thật. Nhưng mà ở trẻ em ấy, người ta tính trung bình một năm ấy, có khoảng 6 đến 7 đợt nhiễm khuẩn hô hấp trên, nghĩa là cứ ho, hắt hơi, sốt nhẹ, chảy nước mũi trong.
Nhưng mà vì là cái giải phẫu của cái hệ hô hấp ấy, nó khi ra đời chúng ta cứ nghĩ là nó đầy đủ, gồm có mũi họng, thanh khí, phế quản, phổi thật sự đó. Thế nhưng mà nó vẫn tiếp tục phát triển, chia nhánh như tôi nói tồn tại là nó vẫn tiếp tục hoàn thiện.
Cho đến sau 2 tuổi nó mới tương đối hoàn thiện. Chính vì thế mà quá trình nó đang xây cho nên bao giờ nó không tốt lắm, nó vẫn còn chưa ổn định. Cho nên trẻ nhỏ rất dễ bị mắc bệnh.
Một vấn đề thứ hai nữa là về vấn đề miễn dịch. Thì cái đứa trẻ ra đời nó chưa có khả năng đề kháng hoàn toàn, hầu như thứ nhất là nó mới tự sinh ra một chút, cộng với từ sữa mẹ nó chuyển sang, nó gọi là miễn dịch thụ động.
Và cái miễn dịch đấy nó lại giảm dần vì cái lượng sữa mẹ bú giảm dần, và đứa trẻ nó phải tự sinh, tự cung tự cấp, tự thích nghi môi trường. Vậy đứa trẻ nào mà cái đề kháng nó tốt thì nó ít bị các bệnh nhiễm khuẩn.
Nhưng đứa trẻ mà nó lại vì một lý do nào đó, dinh dưỡng, rồi tiêm chủng, nhiều vấn đề khác, đề kháng không ổn, không được bú mẹ chẳng hạn, thì rất dễ bị nhiễm khuẩn.
Và chính từ cái nhiễm khuẩn hô hấp trên ấy, bình thường nó tự tự hạn chế lại thì nó lại nhiễm khuẩn hô hấp dưới, và tỷ lệ như là viêm tiểu phế quản, viêm phổi, màng phổi ở trẻ nhỏ khá nhiều.
Người ta ước tính là 40% đứa trẻ nhập viện nhi là bệnh lý hô hấp. Thế là anh chị thấy rất là kinh khủng. Và cái bệnh đấy là bệnh cấp tính, chúng ta hoàn toàn cứu được, chữa được.
Nhưng chúng ta chỉ để sảnh đi mất một vài ngày thì nó thành bệnh nặng và đứa trẻ chúng ta lại không cứu được.
Cho nên là đấy là một cái vấn đề.
Mặc dù chương trình nhiễm khuẩn hô hấp cấp nó đã ra đời năm 1984 và người ta kỳ vọng nó sẽ làm giảm số lượng bệnh nhân như thế.
Nhưng mà thực tế bây giờ cái vấn đề nổi trội vẫn là các bệnh lý liên quan đường hô hấp, đặc biệt là đối tượng rất nhạy cảm là trẻ em.
Vâng, vậy tôi rất là muốn là chị có thể chia sẻ với các khán giả về cái cách để chúng ta phải quan tâm đặc biệt trong cái việc chăm sóc và điều trị bệnh hô hấp cho trẻ nhỏ.
Vâng, bệnh hô hấp là cái bệnh mà như anh Châu anh vừa trình bày, tức là nó xây ra có những cái nguyên nhân.
Ví dụ như từ môi trường, hít phải virus, vi khuẩn, rồi nấm và cái khả năng đáp ứng của mình.
Nếu như chúng ta người lớn, chúng ta cũng như hít vào từng đấy, chúng ta cũng nhiễm chứ.
Nhưng mà chúng ta có đề kháng tốt thì chúng ta tự hạn chế, tự giới hạn được bệnh. Nhưng ở trẻ nhỏ nó nhạy cảm hơn nhiều.
Thế chúng ta sẽ biết là bệnh thì xảy ra quanh năm, bởi vì môi trường thì virus vi khuẩn là có quanh năm.
Tuy nhiên là rõ ràng chúng ta biết thời điểm. Cái thời điểm rõ ràng là vào bệnh viện là cái thời điểm giao mùa hoặc là mùa đông xuân.
Là cái thời điểm tỷ lệ các bệnh lý virus vi khuẩn nhiều nhất.
Rồi cái thời điểm mà các trẻ đi học thì các bệnh thì nó lây qua đường hô hấp và cái đường giọt bắn, tức là cái dịch tiết mũi họng.
Những đứa trẻ mật độ đông chơi với nhau thì đi học về cũng là lây rất là nhiều những cái dịch như dịch sởi, những cái bệnh virus.
Như bây giờ nó nói rất nhiều gọi là virus hợp bào hô hấp mà chúng ta gọi là virus lạ mà bây giờ đang trên báo rất là nói rất nhiều ấy.
Thực chất bản chất nó là một virus đường hô hấp thôi, nó lây chéo những đứa trẻ chơi ở nhà trẻ mẫu giáo với nhau.
Những cái dịch tiết từ cái dịch bắn, từ nước bọt, từ cái dịch mắt, rồi là nó bám ra đồ chơi.
Rồi đứa trẻ nó chạm phải và nó lây chéo sang nhau, nó gây ra bệnh lý hô hấp.
Vậy thì câu chuyện là chúng ta phòng ngừa thế nào?
Đầu tiên chúng ta phải biết là mỗi bà mẹ cần phải có một cái chăm sóc gia đình, chăm sóc đứa trẻ rất cẩn thận.
À, một cái đứa trẻ nó bé bỏng lắm. Thế cho nên là dinh dưỡng.
Tôi nghĩ là một cái nền tảng là một trẻ dinh dưỡng rất là tốt, rất quan trọng.
Người ta khuyến cáo trong nhi khoa là vấn đề đầu tiên là nuôi con bằng sữa mẹ.
Chính cái sữa mẹ chuyển cái miễn dịch cho đứa trẻ.
Thế sau gì nữa? Đứa trẻ phải được tiêm chủng đầy đủ.
Chúng ta cũng biết là đôi khi chỉ một vài cái tai biến vaccine thôi.
Và ông bố bà mẹ có cái phản ứng là không tiêm vaccine nữa.
Và đấy chúng ta đã có một cái hậu quả rất lớn, cái dịch sởi ở đây khoảng 3 năm rồi anh chị biết rồi.
Kinh khủng toàn bộ Việt Nam.
Và những dịch bệnh khác, chúng ta có những vaccine phế cầu, vaccine HI, chúng ta gọi là Haemophilus influenza.
Tức là một cái vi khuẩn có thể làm giảm tỷ lệ mắc bệnh.
Rồi gì nữa? Rồi là chúng ta đứa trẻ tập những cái phản xạ rất là bình thường, rất đơn giản thôi.
Rửa tay trước khi ăn. Đấy nó làm giảm tải tất cả những nguyên nhân lây nhiễm thông thường.
Rồi là đứa trẻ có thể mùa về đông lạnh, chúng ta cố gắng giữ ấm cho đứa trẻ.
Ra đường thì đeo khẩu trang, bởi vì cái virus nó hoạt động thay đổi thời tiết đột ngột.
Những giữ ấm cho trẻ và tránh tiếp xúc môi trường quá đông dễ bị các.
Thì là tất cả những cái bộ thông thường thôi thì sẽ làm giảm tải khả năng nguy cơ bị bệnh của trẻ rất là nhiều. Dạ.
Có thể là những cái điều mà Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thị Diệu Thúy vừa nói nó đã quá quen thuộc rồi đúng không ạ?
Nhưng mà đôi khi một cái sự chủ quan của người lớn cũng sẽ có thể tạo ra được cái hậu quả rất lớn cho trẻ.
Và mong rằng là quý vị khán giả cũng sẽ lưu ý về điều này.